Ngày 19 tháng 3 tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố đã họp báo chính thức.
Công bố lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Năm nay, ngoài sự trở lại của đội chủ nhà Việt Nam và đội tuyển Italia.
Thì còn có 6 gương mặt mới đến từ Nga, Brazil, Bỉ, Phần Lan, Anh và Trung Quốc.
Hứa hẹn những màn tranh tài đầy ấn tượng và hấp dẫn.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2019 sẽ có 5 đêm thi pháo hoa.
Với chủ đề chính mang tên Những dòng sông kể chuyện.
Mỗi đêm thi là một chủ đề được lấy cảm hứng từ câu chuyện về những dòng sông huyền thoại.
Chứa trong mình chứng tích của lịch sử văn hóa mỗi quốc gia, vùng lãnh thổ.
Là những câu chuyện được kể bằng nghệ thuật của ánh sáng và âm nhạc.
Với 5 chủ đề tương ứng với các đêm thi gồm cội nguồn, mầm sống, tình yêu, sắc màu, ra khơi.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 hứa hẹn mang đến cho khán giả nhiều cảm nhận mới thú vị.
Đêm khai mạc diễn ra vào ngày 1 tháng 6, lễ hội sẽ kéo dài đến ngày 6 tháng 7 năm 2015.